Bộ Ngoại giao Nga đã quyết định trục xuất 10 nhân viên ngoại giao của ba nước vùng Baltic gồm Litva, Latvia, Estonia nhằm đáp trả động thái tương tự trước đó của những nước này.
Moscow đã yêu cầu 4 nhân viên ngoại giao của Đại sứ quán Litva tại Nga, 3 nhân viên của Đại sứ quán Latvia rời khỏi Nga.
Quyết định này cũng có hiệu lực đối với ba nhân viên ngoại giao của Đại sứ quán Estonia và Tổng lãnh sự quán Estonia tại Saint Petersburg.
Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ trước đó đã triệu tập người đứng đầu cơ quan đại diện ngoại giao của ba nước trên nhằm phản đối việc trục xuất các nhân viên đại sứ quán Nga.
Cho rằng đây là động thái khiêu khích và vô căn cứ.
Cùng ngày, Bỉ thông báo nước này đang tiến hành trục xuất 21 nhà ngoại giao Nga bị tình nghi làm gián điệp, trong khi Ireland cũng trục xuất 4.